Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn được góp phần chung tay phòng chống dịch covid mười.
Trong những ngày qua, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các nhà hảo tâm.
Chuẩn bị những suất ăn khuya để động viên, tiếp sức và sẻ chia những khó khăn vất vả.
Đối với lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vâng, và với những hành động ý nghĩa này sẽ tiếp tục được duy trì và lan tỏa.
Góp phần chung tay cùng các ngành các cấp và người dân phòng chống dịch hiệu quả trong thời gian tới.
Bữa ăn khuya được bắt đầu chuẩn bị từ 19 giờ mỗi ngày.
Thức ăn được nấu từ bếp ăn là những suất cháo, mì, súp cua và được đưa đến tận tay cho cán bộ lực lượng.
Đang tham gia tại các chốt trực phong tỏa do dịch Covid-19 và lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Phòng cảnh sát cơ động tham gia tại chốt mục tiêu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình đồng hành cùng tuyến đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Của Đoàn Thanh niên Công an tỉnh nhằm chung tay góp sức cho các hoạt động phòng chống dịch COVID-19. Ngay từ khi mà cái tình hình dịch Covid-19 tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk diễn ra phức tạp thì.
Đoàn thanh niên công an tỉnh cũng đã kịp thời phối hợp với các mạnh thường quân tổ chức các cái hoạt động vừa hỗ trợ nhân dân và bên cạnh đó là cũng đồng hành với lực lượng chống dịch Covid.
đoàn thanh niên công an tỉnh nhằm chung tay góp sức cho các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín
Trung bình mỗi ngày, 100 suất ăn sẽ được hỗ trợ tại các điểm chốt trên địa bàn tỉnh.
Mỗi suất ăn đều đảm bảo dinh dưỡng với thực đơn được thay đổi từng ngày.
Tất cả các khâu từ sơ chế đến nấu nướng đều đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Với các hoạt động thiết thực, ý nghĩa, suốt thời gian qua, hoạt động tiếp sức bằng những suất ăn khuya.
Cho tuyến đầu chống dịch đã nhận được sự chia sẻ, quan tâm và hỗ trợ của rất nhiều tổ chức.
Cá nhân từ thiện, các cơ quan đơn vị trong và ngoài lực lượng cùng đoàn kết, triển khai thực hiện hiệu quả.
Tại các chốt mà các lực lượng chức năng để phòng chống dịch bệnh thì đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong những công tác để thực hiện phòng chống dịch là hầu như đa số là các lực lượng chức năng đều phải hoạt động 24 trên 24 giờ.
Chúng tôi đang có là lên một cái thực đơn là hàng ngày chuẩn bị những suất ăn nóng.
Để cho mọi người có thể sử dụng được để trao đến tay được các đồng chí đó nhanh nhất.
Để có thể đảm bảo được về cái.
Chất lượng. Thì chúng tôi cũng mong là các đồng chí cố gắng hoàn thành tất cả các nhiệm vụ thật là xuất sắc.
Để làm sao mà đưa xã hội chúng ta có thể trở lại bình yên được và để đảm bảo được nguồn kinh tế có thể phát triển được.
Từ khi dịch Covid-19 có những diễn biến phức tạp trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Để thực hiện nhiệm vụ, các cán bộ chiến sĩ, lực lượng dân quân tự vệ trực chiến cả ngày lẫn đêm.
Ở các chốt kiểm soát phòng chống dịch, thậm chí họ còn đối mặt với nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, những.
Suất ăn nóng hổi dù không lớn về vật chất nhưng là tình cảm, tấm lòng được chính tay đoàn viên thanh niên.
Các mạnh thường quân chuẩn bị với mong muốn gửi gắm sự chia sẻ, động viên về mặt tinh thần.
Hỗ trợ để chăm lo sức khỏe cho các lực lượng đang ngày đêm bám chốt.
Sau những cái ngày mà trực chốt cách ly ở đây thì anh em này cũng trên tinh thần là hoàn thành hết các nhiệm vụ được giao.
Do thực thường xuyên liên tục ấy, nên nhiều lúc là các đồng chí ở đây.
Thì cảm thấy là đuối sức. Bên cạnh đó thì cái điều kiện sinh hoạt thì chủ yếu là tạm bợ.